Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp.
Ngài Sandeep Arya, đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Ấn Độ tại Việt Nam.
Đến chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, trong thời gian qua, quan hệ Việt Nam Ấn Độ.
Tiếp tục được tăng cường thông qua triển khai hiệu quả chương trình hành động thúc đẩy.
quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi ba
Bộ Công an và các cơ quan đối tác Ấn Độ đã tổ chức nhiều hoạt động cụ thể, thiết thực.
Tại mỗi nước nhằm kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Ấn Độ.
Ngày 7 tháng 1 năm 1972, ngày 7 tháng 1 năm 2022.
Trong đó, tổ chức thành công đối thoại an ninh cấp thứ trưởng lần thứ hai.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Văn phòng Hội đồng An ninh Quốc gia Ấn Độ.
Sau 2 năm gián đoạn do đại dịch COVID-19.
Nhấn mạnh Ấn Độ là đối tác tin cậy chính trị cao.
Quan hệ hợp tác song phương được phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an Việt Nam sẵn sàng hợp tác.
Về chia sẻ thông tin, tình hình quốc tế và khu vực mà hai bên cùng quan tâm.
Chia sẻ kinh nghiệm đấu tranh với các hoạt động chống khủng bố.
Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm kinh tế.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ngài đại sứ hỗ trợ kết nối.
Phối hợp thúc đẩy hơn nữa các hoạt động hợp tác nói chung.
Trong lĩnh vực an ninh nói riêng vì lợi ích hai nước.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Sandeep Arya khẳng định trên cương vị của mình sẽ có những đóng góp hiệu quả.
Để thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ nói chung.
Mối quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật Ấn Độ.
Với Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Cũng trong sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp.
Liên đoàn Quốc gia các gia đình tù nhân chiến tranh và quân nhân mất tích Hoa Kỳ.
Gọi tắt là Liên đoàn Palmia.
Phát biểu tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm chào mừng bà Anne Miser Griffith.
Giám đốc Liên đoàn Quốc gia các gia đình Paumia Hoa Kỳ và các thành viên trong đoàn.
Đã trở lại Việt Nam kể từ tháng 1 năm 2018 để trao đổi các vấn đề.
Tìm kiếm quân nhân Hoa Kỳ mất tích tại Việt Nam.
Đồng chí Bộ trưởng đánh giá chuyến thăm của bà Anne Griffiths diễn ra trong thời điểm.
Quan hệ hai nước đang phát triển rất tốt đẹp và nhấn mạnh hai bên còn nhiều tiềm năng.
Hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, thời gian tới, hoạt động nhân đạo của liên đoàn.
Sẽ tiếp tục trở thành một trụ cột trong quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Là điểm sáng trong quan hệ song phương hai nước.
Thay mặt Liên đoàn Quốc gia các gia đình Paumia Hoa Kỳ, bà Ann Miser Griffith.
Cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm dành thời gian tiếp đoàn, đồng thời tái khẳng định.
Sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng của phía Việt Nam.
Trong nỗ lực tìm kiếm người mất tích trong chiến tranh của hai nước trong thời gian tới.
Nhằm góp phần thúc đẩy việc hỗ trợ giải quyết hậu quả chiến tranh tại Việt Nam.
Và cao hơn nữa là tăng cường thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Nói riêng và giữa hai nước nói chung.
Thưa quý vị, Cục An ninh Nội địa Bộ Công an Việt Nam cho biết, tổ chức khủng bố Việt Tân.
Thời gian gần đây có nhiều hoạt động kêu gọi gây quỹ để tiếp tục tiến hành các hoạt động.
Chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Tiểu mục nhận diện và đấu tranh tuần này sẽ phân tích kỹ về những thủ đoạn gây quỹ.
Kêu gọi tài trợ của tổ chức này với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị khán giả.
Bộ Công an Việt Nam đã thông báo Việt Tân.
Là một tổ chức khủng bố và những người có liên quan đến tổ chức này.
Sẽ bị xử lý đồng phạm tội khủng bố.
Người dân ở trong nước đã hiểu rõ bản chất phản động và chống phá của tổ chức này.
Chính vì vậy, ở ngoài lãnh thổ Việt Nam, tổ chức phản động này thường xuyên gia tăng hoạt động.
Nhằm lôi kéo một số người Việt ở hải ngoại với mục đích gây quỹ, kêu gọi tiền tài trợ.
Quý vị hãy nhìn những hoạt động gần đây của tổ chức khủng bố này.
Ngày 29 tháng 5 năm 2022, chúng tổ chức tiệc gây quỹ với khẩu hiệu.
Giúp dân cứu dân và vận động tiền tài trợ tại Mỹ.
Tiếp đó, vào ngày 20 tháng 11 năm 2022, chúng lại tổ chức giao lưu với bà con người Việt.
Tại nước ngoài với nhan đề là "Hát cho đồng bào tôi, dân quyền cho đồng bào tôi".
Với sự xuất hiện của Chủ tịch Đảng Việt Tân Lý Thái Hùng cũng nhằm kêu gọi tiền tài trợ.
Không dừng lại ở đó, bức hình này được ghi vào ngày 23 tháng 11 năm 2000.
Khi chúng tiếp tục tổ chức một buổi cơm thông tin và gây quỹ cho tù nhân lương tâm Việt Nam.
Tại Thụy Sĩ.
Tại tất cả những buổi gây quỹ này, để có thể lôi kéo được nhiều người Việt.
Đang sinh sống tại nước ngoài tham gia, hòng gom góp được nhiều tiền của họ.
Thì chúng đã sử dụng những thủ đoạn luận điệu gì?
Mời quý vị tiếp tục theo dõi. Trần Khải Thanh Thủy, Đặng Xuân Diệu, Nguyễn Văn Đài, Phạm Minh Hoàng, Trần Thị Nga, Hồ Đức Hòa là những người.
Đã vi phạm pháp luật tại Việt Nam, được các đối tượng khủng bố Việt Tân.
Vinh danh và khoác lên tấm áo tù nhân lương tâm để ứng cử giải thưởng nhân quyền.
Mà chúng tự lập ra.
Đây là những quân bài để chúng tạo cớ kêu gọi tiền tài trợ.
Từ khi ra đời cho đến nay thì cái hoạt động gây quỹ.
Luôn là một trong những cái hoạt động mà Việt Tân thực hiện để có cái kinh phí phục vụ.
Cho các cái hoạt động chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Đặc biệt là gần đây thì chúng tổ chức các cái buổi gây quỹ trực tuyến để triệt để lợi dụng các cái tiện ích của mạng internet để tiếp cận được với nhiều người. Với cái sự có mặt của cái số đối tượng đã bị chúng ta bắt xử lý hình sự.
Tại các buổi kêu gọi tài trợ, những đối tượng cộng cán trong tổ chức khủng bố Việt Tân đã sử dụng những cụm từ đánh vào lòng nhân nghĩa như cứu trợ dân nghèo khó trong mùa đại dịch, đóng góp vào phong trào giúp dân, vì dân chủ nhân quyền, hòng lừa phỉnh người nghe.
Phương thức thủ đoạn thì tinh vi. Các đối tượng này cũng đã tạo lập hàng nghìn cái trang web, các cái tài khoản mạng xã hội trên nhiều cái nền tảng dịch vụ như là của Facebook, của YouTube, của Instagram.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.